Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an huyện Hớn Quản và lực lượng chức năng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, phục vụ công tác điều tra vụ chết người xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm qua.
Tại tổ 13 ấp Hưng Yên, xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Đăng Tạo, 87 tuổi, là người địa phương.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 16 tháng 2, gia đình phát hiện nạn nhân tử vong trong tư thế nằm gục ở ghế đá.
Dưới ngực trái nạn nhân có vết thương hình tròn đường kính khoảng 2 mm.
Mặc dù gia đình đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tại hiện trường có một khẩu súng hơi.
Trần Văn Sơn, 36 tuổi, cháu ngoại của nạn nhân khai nhận với cơ quan công an, khẩu súng là của Sơn.
Vừa lấy ra để ở bàn đá chuẩn bị đi bắn chim.
Trong khi đang vào nhà tìm đèn pin thì bên ngoài bàn đá xảy ra chuyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Hớn Quản.
Và lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.